Theo Văn phòng Nghiên cứu Kinh tế Vĩ mô ASEAN Cộng 3, Việt Nam là một trong năm nền kinh tế dự kiến tăng trưởng dương cùng Trung Quốc, Brunei, Lào và Myanmar.
Theo báo cáo dự báo, toàn bộ 14 quốc gia trong khu vực ASEAN Cộng 3 sẽ có sự phục hồi kinh tế theo hình chữ U, dẫn đầu là Trung Quốc.
Cụ thể, tăng trưởng GDP trong toàn bộ khu vực dự báo giảm mạnh từ mức 4,8% trong năm ngoái xuống 0% trong năm nay, trước khi phục hồi mạnh mẽ 6% vào năm sau.
Và 9 trong 14 nền kinh tế của khu vực ASEAN cộng 3 được dự kiến tăng trưởng âm trong năm nay.